Trên mảnh đất hình chữ S này, bao giờ Tết đến xuân về cũng là thời điểm đào thám sắc, mai bung vàng.
Tết là dịp để trở về, mùa xuân là thời khắc của đoàn viên.
Với những người vì một lý do nào đó mà phải ăn những cái Tết ly hương.
Đặc biệt, với những người lỡ mắc một lỗi lầm trong quá khứ mà phải trả giá bằng những cái Tết cô đơn, xa gia đình.
Thì sự sum họp đoàn viên trong dịp đầu xuân năm mới với họ lại càng ý nghĩa.
Một ngày cuối đông, từ trung tâm thị trấn, chúng tôi về xã Hà Bầu.
Trong những năm qua, Hà Bầu từ một vùng quê nghèo khó đã có nhiều đổi khác.
Bắt đầu từ sự trù phú của những rừng cà phê, vườn hồ tiêu, những loại cây mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân địa phương.
đắc đòa một ngày cuối đông từ trung tâm thị trấn chúng tôi về xã hà bầu
Được sự tuyên truyền, vận động của chính quyền, cộng thêm nỗi cô đơn, cảm giác bất an, lo sợ trong những ngày tháng chui lủi trong rừng sâu đã luôn khiến ông Giana khao khát được trở về.
Ông ước ao hơn bao giờ hết một cuộc sống bình yên bên người thân, một cái Tết đoàn viên, ấm áp.

Cái giá mà ông phải trả cho sai lầm một thời.
Không chỉ là những ngày ly hương, chui lủi đó.
Sau khi bị bắt giữ, ông Giana phải thực hiện lao động, giáo dục cải tạo.
Để nhận thức rõ hơn về lỗi lầm của mình.
Những cái Tết trong trại giam vẫn là cái Tết cô đơn xa gia đình.
Tuy nhiên, cảm giác lo sợ bất an như những ngày chui lủi trong rừng sâu không còn.
Thay vào đó là sự hối lỗi cho niềm tin mù quáng của bản thân.
Mỗi khi ông chất vấn lương tâm mình.
Hối hận là con cái mình chắc không còn nghĩ đến mình nữa.
Bởi vì mình bỏ rơi họ từ lúc còn nhỏ. Cho nên lúc khi mình sắp ra thì cũng biết, sắp ra trại á, thì mình không biết sau này con cái mình.
Nhận ra mình là người bố hay không.
Nhưng mà chuyện đó thì tùy con cái.
Bởi vì mình là người có lỗi trong lầm lạc, đi vào con đường lầm lạc.
Và mình cũng chỉ mong muốn là con cái mình đừng đi vào con đường đó nữa.
Mỗi lần kỳ Tết, tức là năm mới của người dân tộc.
Nhớ đến khi tôi còn ở trong.
Trong tù thì nhớ đến cái gia đình, vợ con nheo nhóc không ai nâng đỡ.
Nhưng mà đây thì được nhà nước quan tâm hỗ trợ cho gia đình.
Giúp đỡ gia đình.
Đó là một điểm động viên tôi trong khởi tạo.
Những lời tự sự của người đàn ông.
Từng một thời sa chân lạc lối nơi vùng đất Tây Nguyên đầy nắng gió.
Khiến chúng tôi nghĩ đến câu chuyện Hoàng Lương.
Của vợ chồng anh Nguyễn Cảnh Thông.
Và chị Lê Thị Yến ở thị xã Thái Hòa.
Mảnh đất phía Tây Nghệ An.
Anh chị cũng là người đi qua không ít sóng gió của cuộc đời.
Và cũng từng khát khao đến cháy bỏng.
Về một ngày Tết đoàn viên.
Khi ở độ tuổi trưởng thành.
Có máu kênh.

Anh Thông được gia đình đầu tư mua cho chiếc xe tải.
Để ngược rừng miền núi.
Như Quế Phong, Quỳ Châu chở hàng.
Cũng vì theo những chuyến xe ngược rừng.
Về miền viên viễn.
Mà anh Thông đã trượt dài.
Khi không đủ bản lĩnh để khước từ sự cám dỗ.
Của nàng tiên nâu.
Lúc chị Yến phát hiện ra.
Thì chồng đã nghiện rất nặng.
Lúc tôi phát hiện ra chồng tôi bị nghiện.
Thì nói thật sự mà nói là sốc lắm.
Nó cảm không hình dung được, không hình dung được.
Nhưng mà tóm lại.
Sau đấy rồi thì.
Cùng xác định được.
Xác định được rồi là đưa anh đi cai.
Đi cai rất nhiều nơi.
Nhưng mà không được.
Sau quá trình anh nghiện được 2 năm.
Thì hầu như không còn gì.
Chả còn cái gì.
Thậm chí là tivi.
Rồi là tất cả mọi thứ là.
Đều ra đi hết.
Thương chồng không được.
Rồi thì thương chồng.
Chị Yến đã mềm lòng trước mỗi lần anh phật thốt.
Để rồi cuối cùng.
Chính chị đã đi mua thuốc.
Về cho chồng thỏa mãn cơn nghiện.
Thời gian sau nữa.
Phần thì cần phải có nguồn hàng cho chồng.
Phần thì lấy lợi nhuận từ chất cấm quá cao.
Chị Yến còn lên tượng Quế Phong.
Để lấy được nhiều hàng.
Vừa dành cho chồng hút hít.
Vừa bán lại kiếm lời.
Khi đang.
Xách hàng về nhà.
Lê Thị Yến đã bị bắt quả tang.
Và bị kết án 10 năm tù.
Sau 2 năm.
Vợ vào trại giam.
Nguyễn Cảnh Thông cũng bị bắt giữ.
Với tội danh tàng trữ trái phép chất cấm.
Và bị kết án 7 năm tù giam.
Vậy là gia đình hạnh phúc ngày nào.
Của gia đình Thông Yến.
Đã bị chất cấm phá nát.
Tương lai gần như đã khép lại với họ.
Hai đứa con thơ bỗng dưng phải xa mẹ vắng cha.
Những ngày ở trại giam.
Anh chị luôn phải dằn vặt.
Với lỗi lầm của mình.
Và buồn nhất.
Bao giờ cũng là những ngày gần Tết. Mình.